Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch.
Việc yêu cầu tổng kiểm tra xe kinh doanh vận tải nhằm triển khai công điện ngày 31 tháng 10 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch.
Trong đó chú trọng kiểm tra đối với phương tiện từ 10 chỗ trở lên, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm.
Tiếp tục triển khai các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra tại văn bản của Bộ Giao thông Vận tải về tăng cường kiểm tra, xử lý xe dù bến cóc, xe trá hình tuyến cố định trên địa bàn địa phương.
Đối với các sở giao thông vận tải, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu thực hiện nghiêm chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới, đảm bảo hiệu quả phù hợp với tình hình mới.
Chủ động tham mưu, đề xuất các giải pháp về lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời hiệu quả, giảm thiểu tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn giao thông cho nhân dân.
Tăng cường phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương triển khai các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thường xuyên giả soát, kiểm tra việc thực hiện các quy định về điều kiện an toàn giao thông của các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn.
Đặc biệt từ dữ liệu thiết bị giám sát hành trình đối với xe ô tô kinh doanh vận tải để kiểm tra việc thực hiện các quy định về thời gian lái xe.
Tốc độ, điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện, điều kiện của người lái xe kinh doanh vận tải chở đúng số người quy định.